Người Khmer nó thể hiện một cái cuộc sống yêu đời. Người Khmer Nam Bộ có lịch sử cộng cư hòa hợp, gần gũi, gắn bó với các dân tộc người Kinh, Hoa trên vùng đất Nam Bộ.
Nhưng với cộng đồng Khmer, những giá trị văn hóa nghệ thuật của dân tộc có tầm ảnh hưởng, sức lan tỏa lớn đến từng cá thể.
Nên các giá trị văn hóa của người Khmer vẫn được bảo lưu tốt.
Dân ca Khmer Nam Bộ có rất nhiều thể loại.
Hát ru con, chầm riêng Pom Pe Con, hát làm việc, chầm riêng Cà Nghia, hát quê tình, chầm riêng Bon Sơ Rong.
Tâm hồn người Khmer Nam Bộ được thể hiện rõ nhất trong các bài hát dân gian.
Từng lời ca tiếng hát đã làm lay động đến tình cảm sâu kín của con người.
Hát trong lao động sản xuất thì có những bài như Triêng Bom Sâm Nanh, hát quan chài.
Chriêng Capture, hát đốn cây, Chriêng Stung Sro, hát cấy lúa.
Giống như tình hình sưu tầm nghiên cứu các thể loại dân ca khác.
Hát ru Khmer Nam Bộ đã được quan tâm sưu tầm, phổ biến.
Tuy chưa thực sự đầy đủ và rộng rãi.
Nhưng với nguồn tư liệu hiện có.
Vẫn có thể khẳng định tiếng nói riêng, bản sắc thể loại của hát ru Khmer.
Ngoài những đặc điểm chung của thể loại hát ru.
Hát ru Khmer còn có những dấu ấn riêng về văn hóa nghệ thuật.
Những điều đã tạo nên sức hấp dẫn mãnh liệt của hát ru Khmer đối với các nhà nghiên cứu.
Năm 2004, nhạc sĩ Nguyễn Văn Hoa.
Sau 30 năm lặn lội khắp các vùng miền Tây Nam Bộ.
Đã sưu tầm và xuất bản công trình 100 làn điệu dân ca Khmer gồm hai tập.
Công trình đã ký âm, phiên âm và dịch ra tiếng Việt.
Góp phần đáng kể cho việc giới thiệu.
Và phổ biến dân ca của người Khmer Nam Bộ đến với công chúng.
Ngoài ra còn phải kể đến nguồn tư liệu hát ru Khmer.
Từ công trình văn học dân gian Sóc Trăng năm hai nghìn.
Văn học dân gian Bạc Liêu 2005 của Chu Xuân Diên chủ biên.
Dân ca Trà Vinh 2004 của Nguyễn Trúc Phong chủ biên.
Trong những năm gần đây, các luận văn luận án.
Các bài báo nghiên cứu về dân ca Khmer Nam Bộ.
Được ra đời nhiều hơn với nhiều cách tiếp cận mới mẻ.
Hát ru là một thể loại đặc biệt trong kho tàng âm nhạc dân gian.
Những làn điệu hát ru thường là các bài hát nhẹ nhàng đơn giản.
Và phần lớn đều có xuất xứ từ ca dao, đồng dao, hò vè dân gian.
Các loại thơ được truyền từ đời này qua đời khác.
Còn hát ru Khmer thì có giai điệu dìu dặt.
Do những câu nhạc ngắn được tổ.

Xuất hiện chậm rãi và êm ái.
Kết cấu của lời hát ru thường mở đầu bằng một câu.
Con ơi ngủ đi, Út ơi ngủ đi đừng khóc.
Hoặc Cháu ơi đừng khóc đừng la.
Prong priện trong ít pruông khiol pa pok phan đòi sol mê.
Tỉnh Sóc Trăng có khoảng 400.000 người dân tộc Khmer.
Chiếm hơn 31% dân số của tỉnh này.
Để góp phần bảo tồn và phát huy nền văn hóa đậm đà bản sắc dân tộc.
Làn điệu dân ca riêng có của đồng bào dân tộc Khmer Nam Bộ.
Tỉnh Sóc Trăng đã tổ chức Liên hoan dân ca Khmer khu vực đồng bằng sông Cửu Long lần đầu tiên vào năm 2018 tại Sóc Trăng. Liên hoan đã thu hút gần 300 nghệ nhân, học sinh, sinh viên, diễn viên không chuyên đến từ các tỉnh, thành phố trong khu vực đồng bằng sông Cửu Long như Sóc Trăng, Trà Vinh, Vĩnh Long, Kiên Giang, An.